Hiện nay ở rất nhiều địa phương, số lượng các dự án dở dang thiếu vốn rất lớn.
Trong bối cảnh nguồn lực khó khăn, nợ công vẫn ở mức cao, bội chi lớn, lãi suất ngày một tăng.
Bắt buộc phải có sự lựa chọn theo hướng tập trung, tránh giàn trải.
Một vấn đề đáng quan tâm đó là tính hiệu quả hay còn gọi là kết quả đầu ra của các dự án.
Trong giai đoạn 2011-2015, tổng số dự án hoàn thành là 1.789 dự án.
Nếu tính đến hết năm hai nghìn.
Số lượng là 6.290 dự án.
Tuy nhiên, xét dưới góc độ kết quả đầu ra.
Hiện chưa có báo cáo nào khẳng định là tất cả các dự án đều mang lại hiệu quả thiết thực.
Chúng ta chưa có câu trả lời chính xác.
Trong hàng nghìn công trình hoàn thành có bao nhiêu công trình hiệu quả cao?
Bao nhiêu công trình chưa hiệu quả.
Hàng tỷ hàng tỷ nó bị thất thoát mà vẫn nhẹ nhàng như không. Tôi lấy thí dụ là cái câu chuyện đội vốn của các công trình chẳng hạn. Người ta có thể nói rất đơn giản là tôi không biết, tôi không có kinh nghiệm, tôi hạn chế.
Cái điều đó tôi nghĩ nó phải là một cái trách nhiệm không những của đương sự mà những người bổ nhiệm.
Những người sử dụng những người đó cũng phải chịu trách nhiệm ra.
Tất cả cái gì thiệt hại đều phải có địa chỉ để mà chúng ta quy kết trách nhiệm.
Thì khúc đó chúng ta sẽ khắc phục được.
Do đó, tại lần họp về dự án luật đầu tư công sửa đổi trong kỳ họp thứ 7.
Nhiều ý kiến không đồng tình việc nâng hạn mức dự án quan trọng cấp quốc gia.
Để bảo đảm Quốc hội.
Kiểm soát hiệu quả các dự án lớn.
Một đồng tiền vốn của dân thì Quốc hội cũng phải kiểm soát.
Cho nên không phải là vì nó là lạm phát như thế này rồi như thế kia.
Thế còn 10.000 thì lúc ấy chúng ta đã nhìn thấy rất nhiều dự án mà điển hình.
Ví dụ như dự án đường sắt Hà Đông Cát Linh, Metro Bến Thành Suối Tiên.
Nó đang là những vấn đề mà đặt ra khiến cho các đại biểu Quốc hội không thể yên tâm theo cái đề xuất của chính phủ được.
Xem xét kế hoạch đầu tư mà không xem xét từ dự án.
Mức vốn cho từng dự án thì chỉ là hình thức.
Vì không xem từng dự án thì không thể cộng ra tổng tiền của kế hoạch.
Và cũng không thể biết việc đầu tư có phù hợp với nguồn lực.
Tuân thủ định hướng đầu tư, nguyên tắc phân bổ vốn hay không.
Nếu như chúng ta đánh giá mà thấy rằng những kết quả đó nó không đạt được.
Hiệu quả đầu tư không cao thì chúng ta phải xem lại cái cơ quan thẩm định, cái cơ quan trình dự án.
Anh vẽ ra tiêu chí đó, anh tính toán tiêu chí đó, nó có phù hợp hay không.
Nếu như không phù hợp như vậy tôi trách nhiệm thuộc về cơ quan đó.
Ngược lại, nếu những tiêu chí đó không đạt được sau quá trình mà triển khai dự án.
Là do cái quá trình chúng ta triển khai thực thi ở tại địa phương đó.
Vậy thì chúng ta sẽ khi đấy cho quy định trách nhiệm của những cái người triển khai thực thi này.
Và tôi cho rằng là chỉ một khi chúng ta quy định rõ trách nhiệm là thuộc về ai.
Thì khi đó chúng ta mới có được các dự án đầu tư thực sự là nó mang lại hiệu quả.
Và tránh được những dự án nó lãng phí như thời gian vừa qua.
Vâng, thưa hai vị khách mời, như chúng ta cũng đã vừa theo dõi những ý kiến trao đổi vừa rồi.
Là cái việc sửa đổi luật đầu tư công đang là một trong những cái chủ đề có thể nói là nóng nhất trên nghị trường hiện nay.
Gây ra nhiều tranh cãi nhất, nhưng cũng được cho rằng là không thể trì hoãn thêm nữa.
Theo các vị khách mời thì tại sao cần phải có những sự điều chỉnh ở thời điểm này?
Do luật đầu tư công hiện nay đang có những vấn đề hay là do như lãnh đạo của Bộ Kế hoạch Đầu tư nói rằng là.
Việc triển khai thực hiện.
Cái dự án đầu tư công hiện nay đang còn nhiều cái vướng mắc khiến cho dẫn tới những cái tình trạng như là lãng phí.
Đầu tư kéo dài hay là kém hiệu quả?
thưa đồng sư trương thành đức
Giống như một cái tình trạng chung các cái luật của chúng ta, đặc biệt các luật liên quan đến kinh tế, đến kinh doanh.
Thì cái luật nó chỉ là cái hình thức, cái bề ngoài thôi.
Nó chứa đựng, nó truyền tải, chúng ta tập trung rất nhiều vào để giải quyết vướng mắc.
Nhưng có lẽ là giải quyết được cái này thì nó lại phát sinh cái khác.
Luật nó chỉ là.
Rào trước đón sau về thủ tục, về quy trình, về thẩm quyền, về hình thức.
Còn đâu bản chất của nó hiệu quả thế nào, nguồn vốn rồi.
Bao nhiêu cái thứ để hợp lý hóa, để tối đa hóa cái lợi ích, cái hiệu quả của dự án đầu tư thì không luật nào có thể làm được.
Làm luật cũng là con người, triển khai đặc biệt là con người, mà cái khâu triển khai chúng ta có lẽ là khâu yếu nhất.
Cho nên là khi nó vướng mắc quá, nó không vào được cuộc sống, các dự án không triển khai được, không giải ngân được.
Thì chúng ta cũng vẫn phải.
Lần đến cái đầu dây mối dở đấy là luật để chúng ta đổ lỗi cho nó và chúng ta phải sửa nó.
Còn bên cạnh đấy tôi nghĩ rằng còn rất nhiều việc phải làm thì mới có thể là triển khai thực sự đi vào cuộc sống được.
Tức là luật chỉ là một cái bộ khung, một phần của vấn đề. Và.
Và để giải quyết những cái vấn đề liên quan tới dàn trải, lãng phí hay kém hiệu quả của đầu tư công thì còn nhiều yếu tố khác.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Hùng, ông bình luận như thế nào về câu chuyện này?
Thực ra khi mà đánh giá đối với.
Lại cái hoạt động đầu tư công ấy.
Thì cho nên chắc là các quý vị cũng thấy nhiều người đề cập đến các cái cụm từ, ví dụ như kém hiệu quả, ví dụ dàn trải, ví dụ thất thoát, lãng phí.
Thế nhưng tôi cho rằng cũng có thể đánh giá một cách nó tổng quan hơn, công bằng hơn.
Thì thực ra mà nói rằng cái đầu tư công tại Việt Nam trong cái thời gian vừa qua thì nó cũng có những cái đóng góp, có những kết quả nhất định đối với lại tăng trưởng, đối với lại việc tạo ra cái hạ tầng kinh tế, hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Ví dụ như là các cây cầu, các con đường trong khoảng chừng 10 năm, 20 năm trở lại đây.
Thì hầu như là cũng là từ cái đầu tư công. Trước luật 2014 thì cái tình trạng là dàn trải, thiếu vốn là có thể nói rằng là rất là gay gắt.
Nhưng mà đối với lại sau khi mà thực hiện đối với lại cái luật đầu tư công 2014 thì cái tình trạng đó có thể khắc phục được ở một cái mức độ nhất định.
Nhưng mà dĩ nhiên.
Nó phát sinh đối với câu chuyện khác, đó là câu chuyện là có tiền nhưng mà lại không tiêu được.
Tức là cái tình trạng mà giải ngân vốn đầu tư là đang là một trong những vấn đề hết sức nan giải.
Ví dụ theo cái số liệu chúng tôi có mà đầu 2019, 26 trên hơn 100 các cái đơn vị mà nộp báo cáo giải ngân thì chỉ có 9 đơn vị.
Đạt được ở cái mức là 90%, còn hầu hết là ở cái mức mà rất là thấp.
Thì nó cũng.
Trong đó thì nó cũng có những cái nút thắt nhất định.
Tuy nhiên là theo cái nhìn nhận chúng tôi, nó là của cái thực thi và nó mang tính chất kỹ thuật.
Ví dụ như trong đầu tư công thì có quy định rằng để mà được bố trí vốn trong cái kế hoạch đầu tư trung hạn.
Thì anh phải có quyết định về chủ trương đầu tư.
Thế nhưng mà để mà thẩm định về nguồn vốn và cân đối vốn.
Thì trong cái trường hợp này thì anh lại phải có dự án rồi.
Những cái vấn đề đó nó mang tính chất là kỹ thuật và hoàn toàn có thể là thực hiện được.
Bởi vì thực ra nó cũng có cái vấn đề của nó là gì?
Là chưa thống nhất đối với lại trong cái thực thi giữa các cái cơ quan mà có liên quan.
Đối với lại cái thực thi đầu tư công.
Ví dụ như là chủ trì để soạn thảo luật đầu tư công.
Sẽ là Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Nhưng mà chủ trì mà soạn thảo đối với lại luật ngân sách nhà nước là Bộ Tài chính.
Thế và trong lập kế hoạch đầu tư công thì là Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Nhưng mà trong cái lập kế hoạch tài chính ngân sách thì lại Bộ Tài chính.
Thế và ngay bản thân trong hai cái bộ luật này cũng đã có những cái điểm mà khác biệt.
Ví dụ như đối với.
Lại cái kế hoạch đầu tư công chẳng hạn.
Thì nó có kế hoạch 5 năm, có kế hoạch hàng năm.
Nhưng mà có trong cái kế hoạch tài chính ngân sách thì nó lại có là kế hoạch 5 năm cũng có này.
Xong sau đấy là có kế hoạch hàng năm nhưng lại có kế hoạch 3 năm cuốn chiếu.
Ví dụ thế ngay đấy là cũng đã có thấy là có cái sự mà với nhau này.
Còn có một số những cái vấn đề như ông cũng đã vừa nhắc tới là câu chuyện về kỹ thuật.
Cũng như là những cái vấn đề mang tính chất là hệ thống như các cái đầu mối chẳng hạn.
Nhưng mà tựu chung lại thì cái câu chuyện về giải ngân chậm hay là những cái đình trệ.
Trong cái việc giải ngân các cái dự án đầu tư công.
Vẫn đang là một câu chuyện được bàn luận rất là nóng ở trên nghị trường hiện nay.
Và nó dẫn tới việc phải sửa đổi.
Và sửa đổi ở đây thì nó tập trung vào một số các vấn đề mà tôi có thể liệt kê ra đây.
Như là ba vấn đề để vừa rồi lấy ý kiến của Quốc hội và có những cái nét mới.
Ví dụ như là phân loại.
Các dự án đầu tư quan trọng quốc gia thì coi như là được quyết rồi.
Quốc hội quyết là giữ nguyên mức dự án quan trọng quốc gia là 10.000 tỷ đồng.
Về thời gian trình và thông qua kế hoạch đầu tư công thì cũng coi như xong.
Quốc hội mới sẽ là những người sẽ thông qua cái kế hoạch này.
Cái kế hoạch này được trình từ Quốc hội khóa cũ.
Nhưng mà vướng nhất bây giờ là vấn đề thẩm quyền.
Thì là vai trò ở đây là quốc hội hay là chính phủ?
Thì cái này cũng chính là cái mà Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Hùng vừa nhắc.
Tới cái câu chuyện ở đây là cái đầu mối như thế nào đấy mà nó tạo ra cái sự khúc mắc trong cái việc giải quyết, giải ngân các cái vốn đầu tư.
Hai vị khách mời bình luận như thế nào về cái tranh cãi này?
Chính phủ hay là Quốc hội, vai trò ở đây?
Tôi cho rằng là cái gốc của chúng ta hầu như đều vướng ở thẩm quyền.
Nguyên tắc là ban hành chính sách là thông qua luật chẳng hạn.
Thì phải số đông, biểu quyết cứ theo có bán là được.
Vì đấy là làm chính sách.
Nếu thẩm quyền thì thông qua cái gì?
Nếu như một cái chủ trương rất vĩ mô, rất chung chung thì còn có thể chấp nhận.
Còn nếu như mà lại thông qua theo cái kiểu hàng nghìn trang với bao nhiêu con số chỉ tiêu kỹ thuật thì các chuyên gia cũng không có thời gian đâu.
Tôi nghĩ rằng là cái đấy chính là cái chỗ đầu tiên phải xem lại.
Đầu tư công ấy, bản chất thì đấy là cái nguồn vốn mà của dân.
Thế cho nên rằng là cái quan trọng nhất thì nó vẫn là cái minh bạch, công khai.
Và trách nhiệm giải trình.
Thế và nếu như mà cái minh bạch, công khai trách nhiệm giải trình mà thực hiện tốt thì cái việc mà thẩm quyền ai quyết định lúc đấy nó sẽ không phải là vấn đề quan trọng nữa.
Trách nhiệm của cái người mà ra quyết định.
Đã ra quyết định thì anh sẽ phải chịu trách nhiệm đến cùng về cái hiệu quả của cái dự án đấy.
Thì tôi nghĩ rằng Quốc hội có thể.
Tạo ra cái sân chơi chung.
Tức là Quốc hội sẽ thông qua luật đầu tư công.
Thế và xong sau đấy giám sát cái việc mà thực hiện đối với lại cái luật đấy.
Và có thể thông qua cái kế hoạch đầu tư chung.
Chứ còn đối với lại dự án cụ thể thì tôi cho rằng là có thể mạnh dạn phân cấp.
Đối với chính phủ, các bộ, các địa phương.
Và đương nhiên trong trường hợp này là có thể gắn trách nhiệm đối với lại cái đơn vị mà ra quyết định đầu tư.
Anh phải chịu trách nhiệm đối với lại cái quyết định đó.
Những cái sự lãng phí, thất thoát có phần trách nhiệm của chính các đơn vị giám sát và thẩm định và đưa ra những quyết định.
Để dẫn tới cái tình trạng là khi mà từ cái lỗ nhỏ thành cái lỗ lớn và lỗ đến kéo dài thì điều đó có cần phải có thêm những cái công cụ.
Để tăng cái tính trách nhiệm giải trình và tính minh bạch để tạo ra cái công cụ giám sát tốt hơn hay không, thưa Phó giáo sư Hùng?
Giám sát mà là giám sát độc lập chuyên nghiệp là nó có cái vai trò hết sức quan trọng.
Thậm chí đối với lại các cái dự án đầu tư công, dự án đầu tư công mà có cái quy mô lớn thậm chí có thể thuê giám sát nước ngoài.
Thế còn cái công khai minh bạch.
Như tôi vừa đề cập là một trong những yếu tố mà hết sức quan trọng.
Bởi vì đầu tư công là đầu tư mà vốn tư dân mà.
Thế cho nên rằng tôi cho rằng cái giám sát của nhân dân, giám sát của cộng đồng và nhất là cái sự tham gia của nhân dân vào cái quá trình đầu tư cũng như là quá trình vận hành kết quả đầu tư nó sẽ là hết sức là quan trọng.
Như hai vị khách mời cũng đã nói tới câu chuyện.
Tiền ở đây cuối cùng vẫn là tiền của người dân và những cái dự án đầu tư như thế này thì rõ ràng là cần phải có cái sự giám sát, đặc biệt là từ phía người dân nữa.
Nhưng mà như Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cũng đã nói một câu cũng rất đáng chú ý trong cái kỳ họp vừa rồi là cứ đưa ra các danh mục rồi các dự án rất hoành tráng nhưng lại không chỉ ra nguồn tiền ở đâu để làm gì thì cũng là một cái vấn đề.
Suy cho cùng vẫn là vấn đề về tài chính, nguồn tài chính như thế nào. Và trên thế giới.
Tại Việt Nam hiện nay thì cũng đang có những cái cách làm khác để có thể huy động các nguồn lực, nguồn tiền để triển khai các dự án quan trọng cho đất nước.
Cụ thể ở đây chúng tôi muốn nhắc tới các dự án hợp tác công tư hay còn gọi là PPP.
Cầu Bạch Đằng, sân bay Vân Đồn, cao tốc Hạ Long Móng Cái và nhiều hạng mục công trình khác mà Quảng Ninh đã thực hiện rất tốt.
Mô hình đối tác công tư.
Có thể khẳng định tính hiệu quả của việc đầu tư và triển khai các dự án lớn này khi có sự tham gia của các tập đoàn kinh tế tư nhân.
Sự tham gia của tư nhân vào các công trình trọng điểm này đã đem lại diện mạo mới, cơ hội mới cho vùng đất Quảng Ninh.
Trong khi đó, nhiều dự án đầu tư công có chủ trương đầu tư, có nguồn vốn nhưng đến nay chưa giao vốn.
Chẳng hạn như dự án đường cao tốc Bắc Nam, Quốc hội đã quyết định đầu tư 55.000 tỷ đồng, nhưng đến nay 5 năm chưa làm.
Dự án sân bay Long Thành được bổ sung vốn.
Để giải phóng mặt bằng, đến nay cũng chưa thực hiện. Thưa hai vị khách mời, chúng ta vừa cùng theo dõi một đoạn băng ngắn của chúng tôi về những cái dự án đầu tư đối tác công tư, trong đó có cái sự tham gia của cả nhà nước, của cả những cái tập đoàn tư nhân lớn. Vậy thì với những cái gì mà chúng ta vừa cùng theo dõi ở câu chuyện.

Thể thực hiện. Đấy, ví dụ như BOT cũng là một trong số các hình thức của đối tác công tư. Thế và tại Việt Nam thì thời gian vừa qua thì cũng đã có những cái vấn đề nhất định đối với cái BOT.
Thế thì bên cạnh những cái thành công như đối với trường hợp của Quảng Ninh.
Thì cũng có những cái trường hợp có thể nói là cũng chưa phải là thành công.
Và tôi cho rằng cái vấn đề nó vẫn là phải công khai minh bạch.
Chứ còn nếu không thì cũng có thể rằng chưa chắc đã tạo ra cái sự hiệu quả.
Và cũng chưa chắc đã có thể rằng tạo ra cái dịch vụ mà tốt hơn cho người dân.
Vậy thì những cái lĩnh vực nào có thể là sẽ cần thiết phải sử dụng đến cái nguồn, cái hình thức hợp tác công tư như ông vừa nói?
Ngoài lĩnh vực.
Giao thông thì tôi nghĩ rằng những cái lĩnh vực dịch vụ về giáo dục, về y tế.
Hoặc thậm chí là một số các cái dịch vụ công.
Nó cũng có thể áp dụng đối với lại cái hình thức này.
Và nó có khoảng chừng là 7 cái dạng hợp đồng khác nhau.
Để có thể linh hoạt vận dụng cho từng cái trường hợp mà cụ thể.
Rất là linh hoạt và sát thực tế.
Cũng là một trong những cái tiêu chí mà chính phủ đang hướng tới trong cái việc triển khai các cái dự án công ích hiện nay.
Tuy nhiên cũng vẫn quay trở lại với việc hoàn thiện các hành lang cơ sở pháp lý cho việc triển khai các dự án đầu tư công.
Thì ngày 13 tới đây là chúng ta thông qua luật đầu tư công rồi.
Thì dựa trên những gì đang có và những gì đang được đề xuất thì.
Theo hai vị khách mời, chúng ta sẽ cần phải có những sự bổ sung điều chỉnh.
Theo hướng như thế nào để có một cái luật đầu tư công sát thực tế.
Thì tôi thấy rằng cái việc sửa đổi luật đầu tư công.
Thì nó cũng là một cái chuyện cũng rất là bình thường.
Trong cái quá trình mà hoàn thiện cái công tác mà quản lý hoạt động đầu tư công nói chung.
Thế tuy nhiên rằng là tôi nghĩ rằng.
Cái hoàn thiện đối với lại luật đầu tư công thì trước hết là.
Cố gắng tiếp cận ngày càng gần đối với lại các cái chuẩn mực của quốc tế.
Và cái này thì Việt Nam cũng đã và đang tiếp cận.
Được với lại những cái và với những cái yêu cầu về minh bạch, về công khai, về trách nhiệm giải trình. Đó cũng là một cái nhu cầu cấp bách đấy, đúng không ạ? Bắt buộc rồi.
Cái thứ hai là.
Tôi cũng cho rằng cái đầu tư công này là để cung cấp đối với lại cái dịch vụ công.
Nó tạo ra các tài sản công rồi cung cấp các cái dịch vụ và các hàng hóa công.
Thế cho nên rằng mặc dù là tài sản công, là nguồn vốn.
Thì là nguồn vốn là của nhà nước.
Thế nhưng mà trong cái cơ chế mà thực hiện.
Thì sẽ tăng cái tính thị trường.
Ngay trong cái việc mà thực hiện cái đấu thầu minh bạch, công khai, cạnh tranh.
Thì nó cũng là yếu tố thị trường để có thể chọn cái nhà đầu tư mà tốt nhất.
Cái thứ ba là cũng tăng thêm đối với cái sự tham gia của khu vực tư nhân.
Vào trong quá trình mà phân bổ đối với các cái.
nguồn vốn là của nhà nước
Như là thực hiện và vận hành cái kết quả đầu tư.
Nhưng một cái câu hỏi mà cũng rất là khó.
Mà Phó sư Phạm Văn Hùng cũng có nhắc đến là con gà quả trứng cái nào có trước.
Chủ trương, muốn có chủ trương thì phải có phương án tài chính.
Hay là phương án tài chính là một cái điều kiện để mà có chủ trương.
Thì những cái điều chỉnh luật như này theo anh.
Cái nào là cái đầu tiên mà chúng ta cần phải để giải quyết những cái tiếp theo?
Cái đầu tiên thì tôi cho rằng là.
Cái quy trình làm luật.
Bây giờ là chính phủ đã trình Quốc hội rồi.
Sửa đổi luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Thì chúng ta đã nhận thấy rằng là sai rồi.
ba cái luật đấy rồi mà vừa mới ban hành hai nghìn mười năm hai nghìn mười bảy
2015, 2017 mới hiệu lực thì đến 2018 là bắt đầu đặt ra vấn đề phải sửa rồi.
Thế thì tại sao lại như thế?
Chúng ta không dám thay đổi một cách triệt để.
Một cách căn cơ.
Gọi là đột phá.
Mà chúng ta cứ loay hoay loay hoay sửa sai.
Chỉnh sửa những cái lặt vặt, những cái nhỏ.
Cần phải thay đổi tư duy.
Cần phải đột phá.
Cần phải thay đổi những cái lớn.
Ví dụ như đi vào trong luật thì tôi và Phó giáo sư Hùng đều thống nhất là.
Quốc hội không nên phê duyệt những cái dự án cụ thể.
Còn nếu như cứ loay hoay theo cái cách là.
Vẫn như cũ, xong điều chỉnh là 10.000 hay 20.000 tỷ.
Thế nào là an ninh quốc phòng, thế nào là quan trọng.
Đấy là chúng ta đã đi vào cái bẫy.
Của kinh tế thị trường.
Của những cái phức tạp.
Của kỹ thuật, của kinh tế, của cuộc sống.
Vào vấn đề kỹ thuật nó rõ.
Phó sư Hùng có thể đưa thêm một cái thông điệp.
Về những cái sự điều chỉnh.
Để tạo ra cái sự đột phá ở đây nó sẽ như thế nào?
Tôi cho rằng chúng ta vẫn có cái câu là.
Của dân, do dân và vì dân.
Vốn cho cái đầu tư công thì là của dân thì rõ rồi.
Đấy, thế và đối với lại quá trình thực hiện.
Thì nếu như mà nhân dân mà có thể tham gia.
Được càng nhiều.
Nhiều vào cái quá trình mà thực.

Và kể cả nó vận hành.
Đối với lại cái kết quả đầu tư sau này nữa.
Thì nó cũng sẽ rất là tốt.
Và cái ý thứ ba là vì dân.
Vì dân thì thực ra nó chính là cái kết quả.
Kết quả và cái hiệu quả.
Đấy, làm sao mà cái đầu tư này.
Xong sau đấy ra là phải ra được cái.
Cái dịch vụ mà tốt nhất.
Cho doanh nghiệp và cho người dân.
Đấy, thì tôi cho rằng.
Là cái sửa đổi đầu tư công.
Thì cũng phải hướng đến.
Đối với lại tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Đấy, và quay trở lại cái ý lúc nãy.
Ví dụ như các quốc gia mà thuộc cái khối OECD.
Họ chỉ có đầu tư công là 3% thôi.
Trong khi đối với Việt Nam là đầu tư công là

Thế thì mình cũng hướng đến làm sao mà.
Mà cái 11 phần.
GDP này.
Mà có thể để mà thúc đẩy.
Đối với cái đầu tư của khu vực tư nhân.
Nó nhiều hơn nữa.
Mà nó tương đương đối với lại các cái quốc gia.
Thuộc khối OECD.
Thì nó cũng sẽ rất là tốt.
Sẽ tạo ra những cái hiệu ứng tích cực nhiều hơn nữa.
Cho toàn xã hội.
Đó là những điều mà chúng ta kỳ vọng.
Chúng ta muốn nhìn thấy.
Thưa quý vị và các bạn.
Đầu tư công.
Tức là đầu tư từ tiền thuế của dân.
Và một đồng tiền của dân.
Cũng không thể buông lỏng.
Đầu tư không hiệu quả.
Không chỉ lãng phí tiền thuế của dân.
Mà thậm chí còn khiến cho người dân.
Chịu khổ vì sự ì ạch của các công trình.
Như chúng ta cũng đã thấy.
Tại tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Hay là nhiều dự án khác.
Thực tế nút thắt chính của đầu tư công.
Không phải là cơ chế.
Mà chính là khâu triển khai thực thi.
Vì thế mà các nhà chức trách.
Cũng sẽ cần có cái nhìn toàn diện.
Về bức tranh đầu tư công.
Để tìm ra những giải pháp đột phá.
Để tháo gỡ những nút thắt.
Để câu chuyện đắp chiếu các công trình nghìn tỷ.
Sẽ không còn tái diễn.
Đến đây thì chương trình luận đàm cũng xin được khép lại.
Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Đã dành thời gian có những chia sẻ phân tích.
Thẳng thắn, khách quan, hữu ích với chương trình.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.